Cũng liên quan đến ma túy tại tỉnh Điện Biên, hai đối tượng nam giới vừa bị bắt quả tang khi đang vận chuyển trái phép 60.000 viên ma túy tổng hợp vào đêm qua.
Hai đối tượng được xác định là Thảo A Chống và Vàng A Cử, cùng chú tại tỉnh Điện Biên. Khám xét tại hiện trường, lực lượng chức năng thu giữ 60.000 viên ma túy tổng hợp, hai xe máy và hai điện thoại di động.
Đấu tranh khai thác, hai đối tượng đồng thời khai nhận được một người đàn ông ở tỉnh Điện Biên thuê vận chuyển ma túy đến chợ trung tâm thành phố Điện Biên Phủ để giao hàng, được trả tiền công là 10 triệu đồng.